Liên quan đến vụ tập kết đốt rác thải trên địa bàn xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đã có công văn đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Có biện pháp xử lý rứt điểm tình trạng trên, không làm ảnh hưởng tới môi trường và sức khỏe của người dân.
Tổng cục Môi trường đề nghị tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Có biện pháp thu gom xử lý rác thải công nghiệp nêu trên theo đúng quy định.
Đồng thời kiểm tra, xác minh tình trạng đổ trộm rác thải.
Nhanh chóng xử lý rứt điểm và báo cáo về Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Vụ việc bãi rác điện tử gồm hàng triệu màn hình TV cùng dây truyền dịch, xi lanh thường xuyên được tập kết.
Và đốt tại xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã tồn tại từ nhiều năm qua.
Không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương đã lúng túng trong việc xử lý, kéo dài thời gian, không có giải pháp nào cụ thể.
Đến nay bãi rác điện tử này vẫn còn tồn tại, gây không ít bức xúc cho người dân.